Tiếp ông Kim Hak Young, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Hàn Việt vào hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi trọng thúc đẩy quan hệ hợp tác sâu rộng với Hàn Quốc, mong muốn phối hợp chặt chẽ với phía Hàn Quốc nhằm không ngừng phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa hai nước lên tầm cao mới.
Thủ tướng nêu rõ, quan hệ hai nước đang phát triển mạnh mẽ, sâu rộng, hiệu quả, thành công trên nhiều lĩnh vực, tin cậy chính trị và sự hiểu biết lẫn nhau ngày càng được củng cố và tăng cường.
Việt Nam đặc biệt quan tâm thế hệ trẻ hai nước, đánh giá cao vai trò của các nghị sĩ thuộc nhóm nghị sĩ hữu nghị Hàn Quốc Việt Nam và Việt Nam Hàn Quốc.
Ông Kim Hak Young cảm ơn Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và nhân dân Việt Nam đã tạo điều kiện cho các doanh nghiệp và người dân Hàn Quốc làm ăn, sinh sống thuận lợi tại Việt Nam.
Ông cho biết cuối năm nay, Hàn Quốc tổ chức hội nghị cấp cao kỷ niệm 30 năm quan hệ ASEAN-Hàn Quốc. Nhân dịp này, Hàn Quốc mong muốn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tham dự sự kiện này.
Ông cũng bày tỏ quyết tâm nỗ lực mạnh mẽ cùng với các nghị sĩ trong nhóm đóng góp tích cực vào phát triển quan hệ hai nước.
Thủ tướng đề nghị hai bên nỗ lực hơn nữa, đóng góp hết sức mình vào vun đắp, phát triển mối quan hệ Việt Nam Hàn Quốc.
Trước hết phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương lên 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020, chia sẻ hợp tác với nhau nhiều lĩnh vực vấn đề.
Do đó, vai trò của cá nhân, chủ tịch và các nghị sĩ của nhóm nghị sĩ là hết sức quan trọng.